Ban tổ chức đường Hoa Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo cấm tất cả các loại xe lưu thông.
Trên phần đường quay đầu xe của đường Nguyễn Huệ, quận 1, vị trí gần đường Tôn Đức Thắng.
Để phục vụ thi công đường hoa Nguyễn Huệ dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đường hoa Nguyễn Huệ 2020 thi công từ nay đến hết ngày 28 tháng 1.
Lộ trình thay thế theo hướng đường Nguyễn Huệ, đường Tôn Đức Thắng, đường Võ Văn Kiệt.
Đường chui dạ cầu Khánh Hội, đường Tôn Đức Thắng, công trường Mê Linh, đường Tôn Đức Thắng, đường Nguyễn Huệ.
Từ 16 h ngày 22 tháng 1 đến 6 h ngày 29 tháng 1 sẽ phục vụ người dân tham quan đường hoa.
Trong khoảng thời gian này, cấm tất cả các loại xe lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Đoạn từ đường Lê Thánh Tôn đến đường Tôn Đức Thắng, đường Mạc Thị Bưởi.
Đoạn từ đường Đồng Khởi đến đường Nguyễn Huệ, đường Ngô Đức Kế.
Đoạn từ đường Hồ Tùng Mậu đến đường Đồng Khởi.
Năm nay là lần thứ 17 tp hcm tổ chức đường hoa nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Ngay khu vực trung tâm thành phố.